Thưa quý vị, chỉ trong ngày 19 tháng 6 thì Bộ Y tế đã công bố thêm 104 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nâng tổng số ca nhiễm của đợt bùng phát dịch thứ tư.
tại thành phố lên con số một bốn trăm năm mươi ca
1.450 ca. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Ngay trong chiều ngày 19 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn.
Về việc thiết lập vùng phong tỏa để tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại quận Bình Tân.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 20 tháng 6, thành phố thiết lập vùng phong tỏa.
Đối với các khu phố 2, 3, 4 thuộc phường An Lạc, quận Bình Tân.
Trong 14 ngày, Ủy ban nhân dân quận Bình Tân chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị.
Có liên quan, bảo đảm công tác phòng chống dịch, bảo đảm an ninh trật tự, tổ chức tốt.
Tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào khu vực thực hiện phong tỏa.
Đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.